Để tiếp tục làm rõ, xử lý. Nhiều cuộc gọi phản ánh về việc kiểm tra tiêm vaccine COVID-19 tại một số địa bàn ở Vĩnh Phúc chưa đúng quy định, có trường hợp lợi dụng tiêm cho anh em, họ hàng của cán bộ.
Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh này nhận được nhiều cuộc gọi phản ánh về việc triển khai tiêm vaccine COVID-19 tại một số địa bàn chưa đúng quy định.
Xảy ra tình trạng tiêm không đúng đối tượng ưu tiên theo kế hoạch, có trường hợp lợi dụng tiêm cho anh em, họ hàng của cán bộ.
Chủ tịch ubnd tỉnh Vĩnh Phúc Lê Duy Thành đã có ý kiến chỉ đạo Sở Y tế.
Sở Kế hoạch Đầu tư, Sở Công Thương, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thành phố.
Tổ chức tiêm vaccine đảm bảo đúng chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Y tế và kế hoạch của tỉnh Vĩnh Phúc.
Chủ tịch ubnd tỉnh Vĩnh Phúc yêu cầu phải quán triệt các đơn vị, tổng hợp danh sách.
Triển khai tiêm vaccine đảm bảo theo đúng đối tượng, đúng nhóm đối tượng ưu tiên.
Tuyên truyền rộng rãi để nhân dân biết, tuân thủ các quy định, chấp hành sự bố trí sắp xếp của cơ quan chức năng.
Sở Y tế tỉnh Vĩnh Phúc được giao chủ trì, phối hợp với cơ quan chức năng kiểm tra, giám sát việc triển khai tiêm phòng.
Kịp thời phát hiện các trường hợp tiêm không đúng đối tượng ưu tiên, tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc có biện pháp xử lý theo quy định.
Cụ thể hóa kế hoạch tiêm chủng, chi tiết thứ tự ưu tiên tiêm chủng để nhân dân trên địa bàn biết và kiểm tra giám sát.
Đặc biệt, Chủ tịch tỉnh Vĩnh Phúc yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện Sông Lô kiểm tra, xác minh phản ánh của người dân.
Về việc xảy ra tình trạng tiêm không đúng đối tượng tại một số xã trên địa bàn, đặc biệt tại xã Cao Phong.
Báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh để kịp thời chấn chỉnh ngay các vi phạm.
Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc cho biết, từ ngày 20 tháng 7 đã ban hành kế hoạch.
Trong đó nêu rõ các nhóm đối tượng được ưu tiên tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Người dân, lao động trên địa bàn tỉnh sẽ lần lượt được tiêm vaccine theo thứ tự ưu tiên.
Việc triển khai phải đảm bảo tuyệt đối an toàn, làm từng bước, lần lượt theo quy định.
Tuy nhiên đến nay vẫn xảy ra câu chuyện nêu trên.
Công an thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh phát đi thông báo truy tìm đối tượng bỏ trốn khỏi khu cách ly tập trung.
Tại trường Trung học phổ thông Tây Ninh.
Theo Công an tp Tây Ninh, khoảng hơn 3 giờ ngày 18 tháng 8, đối tượng Đỗ Nguyễn Trọng Khải.
sinh năm 1979, tạm trú tại khu phố 5, phường 1, thành phố Tây Ninh, đã bỏ trốn khỏi khu cách ly tập trung.
Chống dịch bệnh COVID-19 tại trường Trung học phổ thông Tây Ninh, phường 3, thành phố Tây Ninh.
Hiện toàn tỉnh Tây Ninh đang cách ly tập trung 1.859 người, cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 4.209 người.
Tính từ đầu mùa dịch đến nay, Tây Ninh ghi nhận 8.162 ca mắc covid mười chín.
Trong đó đã điều trị khỏi và cho xuất viện 6 80 người, đang điều trị 1 964 bệnh nhân.
Toàn tỉnh Tây Ninh đã thiết lập 714 vùng phong tỏa, trong đó đang phong tỏa 207 vùng, 507 vùng đã giải tỏa.
Thực hiện chính sách theo nghị quyết số 68 NDCP, Tây Ninh đã chi hỗ trợ cho gần 36.000 người.
Với số tiền gần 54 tỷ đồng.
Bản tin toàn cảnh Covid sáng 20 tháng 9 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất nhé các bạn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.